Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo Hà Minh Tiến, hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình về tội giết người và 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là tử hình.